Bên cạnh yếu tố hạ tầng kết nối thuận lợi, quỹ đất sạch còn nhiều, các thủ tục hành chính được rút ngắn và thuận lợi hơn cũng khiến nhà đầu tư quan tâm hơn.

Nhiều chuyên gia nhận định giá đất tại Hà Nội đã tăng đạt mức đỉnh, tỷ suất sinh lời thấp, trong khi nguồn cung nền đất dự án tại các thành phố nhỏ dồi dào, nhiều vị trí đẹp, giá mềm đã tạo nên làn sóng những nhà đầu tư mang tiền về tỉnh lẻ để tìm cơ hội.
Cũng nhờ đó, thị trường bất động sản tại khu vực các tỉnh trở nên sôi động hơn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với một số tin tức bất động sản đáng chú ý.
Theo đơn vị nghiên cứu thị trường GLL, nhu cầu lớn với căn hộ bình dân ở Việt Nam.
Là minh chứng cho thấy tiềm năng của căn hộ siêu nhỏ tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Phần lớn người mua nhà chỉ đủ khả năng chi trả cho những căn hộ có diện tích lớn hơn.
Các căn hộ siêu nhỏ ở sát trung tâm thành phố.
Hiện một nửa dân số thế giới đang sinh sống ở đô thị với diện tích đất hạn hẹp và mức sống cao.
Việc sở hữu một căn nhà trở thành thách thức lớn.
Căn hộ siêu nhỏ là giải pháp hữu hiệu phần nào giải quyết áp lực nhu cầu nhà ở tại các thành phố.
Chỉ cần căn hộ đó nằm ở khu vực có khả năng tiếp cận các điểm giao thông công cộng.
Diện tích trung bình của mỗi căn hộ siêu nhỏ vào khoảng 27 đến 37 m2.
theo kế hoạch phát triển ở giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Vừa được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt.
Tổng diện tích sàn nhà ở sẽ tăng thêm tối thiểu là 40 triệu mét vuông một sàn.
Nâng chỉ tiêu diện tích nhà ở bình quân đầu người của thành phố đến năm 2020.
Tối thiểu là 19,8 m2 một người.
Trong đó, nhà ở trong các dự án tăng thêm khoảng 8.772.319 m2 sàn xây dựng.
Nhà ở xã hội tăng thêm khoảng 2.204.000 m2 sàn xây dựng.
dự kiến vốn để phát triển nhà ở trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi khoảng ba trăm mười sáu bảy trăm sáu mươi chín tỷ đồng
trong đó nhà ở trong các dự án tăng thêm khoảng hai triệu hai trăm linh bốn m hai sàn xây dựng
Tỷ đồng, trong đó vốn đầu tư xây dựng phát triển nhà ở thương mại là 82.274 tỷ đồng.
Vốn đầu tư nhà ở xã hội tối thiểu là 21.834 tỷ đồng.
Đà Nẵng yêu cầu các chủ đầu tư có trách nhiệm tuân thủ nghiêm túc và hoàn thành các thủ tục về bán nhà ở hình thành trong tương lai.
Thủ tục nghiệm thu trước khi bàn giao nhà.
Nghiêm cấm thực hiện giao bán nhà ở hình thành trong tương lai chưa đủ điều kiện mở bán.
Trái với quy định pháp luật về nhà ở, pháp luật về kinh doanh bất động sản.
Phân định phần sở hữu chung, sở hữu riêng giữa chủ đầu tư và các chủ sở hữu nhà chung cư.
Không để xảy ra tranh chấp, khiếu nại khi đưa chung cư vào sử dụng.
Trường hợp bán nhà cho các tổ chức, cá nhân người nước ngoài phải đảm bảo các thủ tục.
Giới hạn số lượng nhà ở mà tổ chức, cá nhân người nước ngoài được sở hữu theo quy định của pháp luật hiện hành.
Văn phòng xanh thường được hiểu là sự đầu tư cho cơ sở vật chất xanh.
Và điều này đòi hỏi nguồn kinh phí lớn và chỉ phù hợp cho các văn phòng mới xây.
Với các văn phòng đã xây lâu năm, cách tiếp cận bằng cách thay đổi hành vi của nhân viên.
Theo xu hướng tiêu dùng bền vững đã được chứng minh là rất có hiệu quả và phù hợp.
Bởi không đòi hỏi sự đầu tư lớn về tài chính và có thể bắt tay thực hiện ngay.
Tuy nhiên, việc này cũng gặp phải một số khó khăn thách thức nhất định.
Phóng sự được thực hiện bởi phóng viên của chương trình, mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng kiến thay đổi hành vi hướng tới văn phòng xanh bền vững được triển khai cách đây 2 năm.
Bởi Viện Công nghệ châu Á tại Việt Nam.
Nhiều đơn vị đã triển khai thực hành hành vi xanh hàng ngày tại nơi làm việc.
Nhân viên trực tiếp đóng góp vào việc tiết kiệm đáng kể chi phí vận hành văn phòng như điện, nước, giấy và cải thiện môi trường làm việc.
Thứ nhất là phải tiết kiệm về điện, tiết kiệm về nước, tiết kiệm văn phòng phẩm.
Sử dụng những cái năng lượng làm sao mà cố gắng là các cái thiết bị chúng tôi đưa vào năng lượng sạch.
Ví dụ như sau khi mà thực hiện một thời gian ấy, thì về điện là chúng tôi đã nhìn thấy là rõ rệt.
Nó khoảng một tháng là tiết kiệm được khoảng hơn 1.000 kW rồi.
Còn về nước thì nó khoảng độ tầm 6 đến 7 khối trong một tháng.
Còn giấy thì chúng tôi là đã sử dụng in hai mặt và tiết kiệm, như giờ là so với trước đây văn bản thì khoảng độ 4 đến 5 gam giấy trong một tháng.
Cái hành động cụ thể của văn phòng chúng tôi là đầu tiên là văn phòng có rất nhiều cây, trồng nhiều cây xanh này.
Thứ hai là tiết kiệm điện một cách tối đa.
Tiết kiệm nước uống.
Tiếp nữa là quan tâm đến cái việc đi lại của nhân viên.
Làm sao đó các bạn cố gắng sử dụng các phương tiện công cộng và chia sẻ những cái phương tiện đi lại để giảm phát thải ra môi trường.
Triển khai văn phòng xanh không chỉ mang lại lợi ích cho tổ chức mà còn đóng góp bảo vệ môi trường.
Việc tiết kiệm năng lượng, tài nguyên, nhiên liệu sẽ làm giảm phát thải khí nhà kính và lãng phí ở nơi làm việc.
Tuy nhiên, theo các đơn vị thực hiện, sau 2 năm triển khai vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức.
Khó khăn bước đầu là thay đổi về cái tư duy.
Nhiều cái thói quen là chúng ta cứ ra khỏi phòng đi đâu đó là không tắt điện nhỉ, đấy, tắt quạt. Thế thì bây giờ là nhắc luôn.
Cái thứ hai nữa thì cái khó là trong cái tiết kiệm thì cũng phải bỏ ra chi phí đầu tư, đúng không ạ?
Cái này nên đầu tư dần thôi chứ không thể một lúc được.
Ví dụ bây giờ tôi cứ nói là thay bóng điện chẳng hạn, thay sang cái công nghệ LED thì cũng không thể một lúc là chúng ta sẽ làm ồ ạt được cả một cái tòa nhà là.
Việc khó khăn đầu tiên là lan tỏa.
Và tạo cái nếp nghĩ cho nhân viên.
Cái khó khăn tiếp theo là chúng tôi phải đưa được ra những chương trình, những con số thực tế để làm việc với ban lãnh đạo công ty.
Để có được cái sự ủng hộ của ban lãnh đạo công ty.
Thứ nhất là cái cam kết của lãnh đạo, không phải là tổ chức nào cũng có những cái cam kết ngay từ đầu.
Vì cái cam kết này nó cũng có thể là cần thêm những cái nguồn lực.
Thách thức thứ hai là nhân viên.
Thì họ cũng cần phải có một cái nhóm nhân viên mà tiên phong đưa cái việc thay đổi này vào trong cái tổ chức của mình.
Thách thức thứ ba là cái thay đổi hành vi nó không phải là ngày một ngày hai mà nó là một quá trình.
Cho nên là những cái này nó cần phải có những cái động lực để thúc đẩy cái việc thay đổi hành vi đó.
Các chuyên gia cho rằng để thực hiện các việc này, quan trọng nhất phải là ý thức.
Tiếp đó là sử dụng kênh truyền thông như thế nào để không những lan tỏa đến các bạn nhân viên trong văn phòng.
Mà tất cả môi trường của chúng ta đều xanh.
Có như vậy, mô hình này mới nhân rộng được cho tất cả các đơn vị trên toàn quốc.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường Bất động sản, phòng phóng sự, phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn.
Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.